Thưa quý vị và các bạn, càng đến gần Tết Nguyên đán, câu chuyện người dân về quê ăn Tết lại càng trở nên nóng hơn.
Khi tình hình dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Nhiều gia đình có con nhỏ ở thành phố Hồ Chí Minh băn khoăn liệu có phải xét nghiệm nhanh COVID-19 khi đi máy bay trở về quê.
Tại quyết định 2233 QD BGTVT của Bộ Giao thông Vận tải về sửa đổi bổ sung một số nội dung.
Tại quy định tạm thời về tiếp tục triển khai các đường bay nội địa chở khách thường lệ đảm bảo thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch.
Hành khách trên chuyến bay xuất phát từ các cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, Cần Thơ.
Không cần phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Như vậy, hành khách bay từ thành phố Hồ Chí Minh không bắt buộc phải có xét nghiệm nhanh để có giấy chứng nhận âm tính trong vòng 72 giờ.
Thông tin này khiến cho nhiều người vui mừng vì không tốn chi phí xét nghiệm nhanh trước khi bay.
Tuy nhiên, những người có con nhỏ, nhất là trẻ em dưới 2 tuổi băn khoăn.
Đối tượng này có phải xét nghiệm nhanh vì chưa được tiêm vaccine hay không?
Theo quy định mới của Bộ Giao thông Vận tải, hành khách bay từ thành phố Hồ Chí Minh không cần giấy chứng nhận xét nghiệm nhanh âm tính.
Trong 72 giờ khi đáp ứng một trong ba điều kiện.
Người đã có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid 19, trong đó liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất một ngày.
Và không quá 12 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
người có giấy chứng nhận khỏi bệnh covid mười chín hoặc có giấy chứng nhận khỏi bệnh covid mười chín
Không quá 6 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Người có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 theo phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Có giá trị trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm đến trước khi thời điểm khởi hành chuyến bay.
Như vậy, các trường hợp yêu cầu phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Theo phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 72 giờ.
Kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm đến trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Chỉ còn trường hợp hành khách cư trú, lưu trú trước chuyến bay tại địa bàn có dịch ở cấp độ 4.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa hoặc hành khách trên chuyến bay xuất phát từ địa bàn có dịch ở cấp 4.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Đại diện các hãng hàng không cho biết, trẻ em dưới 12 tuổi bao gồm các trẻ sơ sinh.
Cũng là hành khách sẽ phải áp dụng các quy định như trên.
Theo đó, nếu trẻ em là F đã khỏi bệnh không quá 6 tháng.
Hoặc trẻ em đã được tiêm vaccine ở nước ngoài trở về thì sẽ không cần phải xét nghiệm nhanh.
Các trường hợp còn lại trẻ em vẫn phải xét nghiệm nhanh như quy định.
Và có giấy âm tính với SARS-CoV-2 có giá trị trong vòng 72 giờ trước khi khởi hành.